Từ tối ngày 16 đến chiều ngày 17 tháng 4, hơn 100 hộ dân bản Nà Bỏ, xã Bản Giang, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu đã lập chốt không cho xe vào đổ rác tại bãi rác của thành phố Lai Châu.
Nguyên nhân được bà con cho biết là do bãi rác đã gây ô nhiễm trầm trọng tới nguồn nước sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lai Châu.
Đây là bãi rác Phan Lìn của thành phố Lai Châu.
Bãi rác như thế này mà được vị đại diện công ty cổ phần môi trường đô thị tỉnh Lai Châu gọi là đẹp nhất nước.
Khi phóng viên tiếp cận bãi rác, mùi hôi thối nồng nặc bốc ra, rác thải lộ thiên với đủ thể loại ruồi nhặng bâu kín.
Dù theo quy trình, rác thải đưa vào bãi rác này phải được xử lý bằng phun hóa chất, sau đó lấp kín.
Từ khi Lai Châu quy hoạch bãi rác tại đầu nguồn mó nước của bản Nà Bỏ, cách bản khoảng 800 mét thì nguồn nước của bản đã bị ô nhiễm.
Từ nhiều ngày nay, để có nước sinh hoạt, bà con phải đi mua nước về sử dụng.
Tuy nhiên, nhiều hộ không có điều kiện vẫn phải sử dụng nguồn nước ô nhiễm vào việc ăn uống, tắm giặt.
Bức xúc về vấn đề nước sinh hoạt, các hộ dân đã lập chốt ngăn không cho xe vào bãi đổ rác.
Mỏ nước này là có từ trước rồi, thì dân chúng tôi không có ảnh hưởng gì.
Từ những năm đổ rác vào đây thì dân chúng tôi không thể nào sử dụng được nữa.
Sau khi mưa về thì rất là đục, có túi bóng chảy ra này, nó ngửi mùi này, nó còn tràn lan ra, nó thành mỡ bám vào hòn đá đấy.
Không thể nào mà dám rửa chân tay mà rửa mặt nữa.
Trước thực trạng trên, ngay trong sáng ngày 17 tháng 4, cơ quan tiếp dân của tỉnh Lai Châu, chính quyền và các lực lượng chức năng huyện Tam Đường.
Đã có mặt tại hiện trường để kiểm tra.
Tổ chức gặp gỡ, đối thoại với người dân. Đồng thời địa phương cũng tổ chức một đoàn khảo sát nguồn nước mới để cấp cho bà con nơi đây trong thời gian tới.